Thưa quý vị, cùng với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đang nỗ lực tuyên truyền, xử lý các trường hợp vi phạm về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định, qua đó góp phần xây dựng nghề cá phát triển bền vững, phù hợp với quy định của quốc tế.
thưa quý vị cùng với sự vào cua của các cơ quan chức năng bộ đội biên phòng thanh hóa đang nỗ lực tuyên truyền xử lý các trường hợp vi phạm về chống khai thác hải sản bất hợp pháp không báo cáo và không theo quy định qua đó góp phần xây dựng nghề cá phát triển bền vững phù hợp với quy định của quốc tế

các phương tiện cố tình trốn tránh kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng
Ký đăng kiểm 100% các cái tàu cá khi xuất nhập bến tại cửa sông cửa lạch đều phải được kiểm tra kiểm soát đầy đủ.
Thưa quý vị, trong thời đại công nghệ 4.0 diễn ra mạnh mẽ, chuyển đổi số trở thành yếu tố tất yếu khách quan, tạo động lực cho sự phát triển.
Của các địa phương. Thời gian qua, các cấp bộ đoàn đã phát huy tinh thần xung kích, sáng tạo trong triển khai thực hiện các hoạt động về chuyển đổi số.
Trong đó, các giải pháp thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt trong đoàn viên thanh niên đã bước đầu đạt kết quả đáng ghi nhận.
Chợ thôn Nhồi Dưới, xã Cổ Loa. Đây là tuyến phố thứ hai được đoàn xã Cổ Loa lựa chọn làm điểm xây dựng tuyến phố không dùng tiền mặt.
Tôi thấy dùng tài khoản thì nó cũng thuận hơn là dùng tiền mặt.
Ví dụ người ta mua hàng thì người ta không đem tiền mặt thì người ta dùng bằng tài khoản.
Khách hàng sẽ được trải nghiệm và không sử dụng tiền mặt trên tuyến phố, đem lại những cái lợi ích thuận tiện, giảm bớt các thời gian khi phải đi đến giao dịch tại các điểm.
Ban đầu thì các tiểu thương cũng cảm thấy khó khăn, nhưng mà sau khi được hướng dẫn chia sẻ thì khách hàng cũng rất hài lòng về cái chương trình của đoàn thanh niên.
Mô hình tuyến phố không dùng tiền mặt hướng đến tất cả mọi người dân thực hiện thanh toán.
Không dùng tiền mặt đối với các dịch vụ thiết yếu như điện, nước, cước viễn thông, đồng thời tuyên truyền hướng dẫn cho gia đình và người thân sử dụng các dịch vụ nêu trên.
Đến nay, mô hình tuyến phố không tiền mặt đã được đoàn viên thanh niên triển khai thực hiện tại nhiều đơn vị trên địa bàn toàn huyện.
Thanh niên có vai trò xung kích trong việc chuyển đổi số.
Vì vậy, đoàn xã Cổ Loa chúng tôi đã lựa chọn công trình phần việc trong tháng thanh niên năm 2024.
Đó là mở chợ.
Khu chợ 4.0 và chúng tôi cũng mong rằng tuyến chợ 4.0 này sẽ giúp cho bà con tiểu thương tại khu chợ sẽ có một bước phát triển hơn.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt tạo sự minh bạch, tạo điều kiện thuận tiện, có lợi không chỉ cho người tiêu dùng mà còn cho cả đơn vị cung cấp.
Đó là thuận tiện trong quá trình giao dịch hàng hóa, quản lý dòng tiền, luồng tiền.
Ngoài ra, các hệ thống liên quan như dịch vụ công cũng được thúc đẩy thông qua việc thanh toán điện tử.
Thưa quý vị và các bạn, tỉnh Hà Giang vừa phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hiệp hội Du lịch Việt Nam tổ chức hội thảo định vị và xây dựng thương hiệu du lịch tỉnh Hà Giang trong liên kết vùng Đông Tây Bắc.
Hội thảo định vị và xây dựng thương hiệu du lịch tỉnh Hà Giang là cơ hội để tỉnh nghiên cứu đưa ra các giải pháp căn cơ, khắc phục những điểm nghẽn, làm nền tảng cơ sở vững chắc, phát huy tối đa thế mạnh về tài nguyên du lịch.
Định hướng để Hà Giang tập trung theo hướng phát triển bền vững, giữ gìn bản sắc văn hóa, địa chất, địa mạo nguyên sơ, tăng cường quảng bá, liên kết, hợp tác phát triển.

Với phương châm liên kết chặt chẽ, phối hợp nhịp nhàng, hợp tác sâu rộng.
Tỉnh Hà Giang đặt mục tiêu đến năm 2025 đưa du lịch trở thành ngành kinh tế trọng điểm, thu hút trên 3 triệu lượt du khách.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt 20.600 tỷ đồng, tạo việc làm cho trên 20.000 lao động trực tiếp.
Vào tối qua 31 tháng 3, tại đảo Cát Bà, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ hội kỷ niệm 65 năm ngày Bác Hồ về thăm Cát Hải.
Tháng 3 năm 1959, 31.
ba mươi một tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Khai mạc du lịch Cát Bà năm 2024.
Sự kiện đã thu hút một lượng lớn du khách trong và ngoài nước đến với Cát Bà.
Lễ hội kỷ niệm 65 năm ngày Bác Hồ về thăm Cát Hải và khai mạc du lịch Cát Bà năm 2024.
Là hoạt động nhằm tiếp tục tuyên truyền sâu rộng tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Cũng như truyền thống anh hùng của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân huyện Cát Hải.
Trong nỗ lực thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh cách đây 65 năm khi người về thăm Cát Hải.
Đây cũng là dịp để đẩy mạnh công tác tuyên truyền, quảng bá, tôn vinh và phát huy giá trị.
Của di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long, quần đảo Cát Bà vừa được UNESCO công nhận.
Với 10 hoạt động sôi nổi như hội trại tuổi trẻ Cát Hải, 65 năm làm theo lời Bác.
Ngày hội khinh khí cầu, giải đua thuyền rồng, chương trình nghệ thuật Cát Bà Xanh và màn bắn pháo hoa tầm thấp.
Cho thấy sức hút từ các yếu tố truyền thống được kết hợp nhuần nhuyễn, linh hoạt với hiện đại.
Sau một tuần diễn ra sôi nổi với nhiều.
Sự kiện hoạt động phong phú đa dạng, tuần lễ văn hóa thể thao du lịch Amazing Bình Định Fest 2024.
Đã chính thức khép lại. Sự kiện đã thu hút hơn 50.000 lượt du khách đến xem và cổ vũ.
Cho các hoạt động, sự kiện giao lưu, kết nối văn hóa, thể thao và du lịch.
Hai sự kiện điểm nhấn của tuần lễ là giải vô địch thế giới mô tô nước ABP Aquabike World Championship.
Và giải vô địch thế giới thuyền máy nhà nghề UIM F1 H2O World.

Tầm cỡ quốc tế ngay trong lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam. 2024, Bình Định
Bên cạnh đó, cùng sự hỗ trợ của các ban, bộ ngành trung ương, tỉnh Bình Định đã có nhiều hoạt động xúc tiến.
Kêu gọi đầu tư với sự tham dự của gần 500 doanh nghiệp cùng các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Lễ bế mạc tuần lễ văn hóa, thể thao, du lịch Amazing Bình Định Fest 2024 được tổ chức hoành tráng, công phu.
Hãy được các gia đình cùng chụp chung một tấm hình kỷ niệm giây phút đặc biệt này. Là món quà ý nghĩa được địa phương dành tặng cho người dân và du khách, khép lại chuỗi sự kiện.